Ho là một triệu chứng phổ biến ở trẻ nhỏ và thường xuyên liên quan đến các bệnh đường hô hấp.
Nếu không được xử lý kịp thời, ho có thể ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống của trẻ.
Nó gây rối giấc ngủ, stress, lo lắng và ảnh hưởng đến tinh thần học tập của trẻ.
Một số loại ho thường gặp như ho khan, thường là do bệnh nhiễm trùng đường hô hấp trên như cảm cúm hoặc cảm lạnh.
Đặc điểm là khi ho không tiết chất dịch và chất nhầy.
Ho có đờm, bệnh hen suyễn và nhiễm trùng đường hô hấp là hai nguyên nhân phổ biến gây ra ho có đờm.
Trẻ bị ho do bệnh lý ở đường hô hấp dưới xuất hiện tiết dịch và chất nhầy.
Ho là phản ứng tự nhiên của cơ thể để loại bỏ chất dịch qua đường hô hấp dưới.
Ho gà, các triệu chứng tương tự như cảm lạnh, nhưng các cơn ho sẽ ngày càng trở nên nặng hơn.
Mỗi cơn ho gà kéo dài từ 5 đến 15 đợt.
Trẻ em bị ho gà có thể gặp các hiện tượng mặt mũi xanh tím và khó thở do thiếu oxy.
Tiếng ho ở trẻ em có thể xuất hiện dưới hai dạng chính là ho khan và ho có đờm.
Điều này có thể khiến trẻ cảm thấy khó thở, gây phiền toái.
Dưới đây là những nguyên nhân thường gặp gây ho ở trẻ em.
Nhiễm trùng đường thở hoặc phổi, bao gồm cả cúm.
Nhiễm trùng trong đường hô hấp trên hoặc dưới có thể gây ra tiếng ho.
Trẻ có thể ho nhẹ hoặc nặng tùy thuộc vào mức độ nhiễm trùng.
Vật làm tắc nghẽn đường thở.
Khi có vật nằm trong đường hô hấp của trẻ, nó có thể gây ra tiếng ho.
Điều này đòi hỏi sự can thiệp để loại bỏ vật cản và giúp trẻ thở dễ dàng hơn.
Hen phế quản.
Một trong những nguyên nhân phổ biến gây ho ở trẻ em là hen phế quản.
Tình trạng này làm cho đường hô hấp trở nên viêm nhiễm, gây ra tiếng ho và khó thở.
Vấn đề khác của phổi bao gồm dị tật bẩm sinh tại phổi.
Các vấn đề liên quan đến phổi như dị tật bẩm sinh cũng có thể dẫn đến tiếng hò ở trẻ em.
Ho theo thói quen.
Một số trẻ có thói quen ho.
Đây là kiểu ho thường biến mất khi trẻ ngủ và không có bất kỳ nguyên nhân y tế đặc biệt nào.
Các bậc cha mẹ cần đưa trẻ đến cơ sở y tế khi có các biểu hiện như.
Trẻ dưới 4 tháng tuổi.
Khi trẻ thở có vấn đề như thở tạo ra âm thanh bất thường hoặc thở nhanh.
Trẻ bị ho sau khi hóc thức ăn hoặc đồ vật.
Trẻ ho ra máu.
Dịch đờm có màu vàng xanh.
Trẻ có sốt.
Trẻ ho có mạnh đến mức nôn trớ.
Trẻ ho kéo dài hơn 2 tuần và không có tiến triển tốt lên.
Ho là một triệu chứng không phải là bệnh.
Theo nghiên cứu, có đến 99% các cơn ho ở trẻ là do virus.
Khi đó, ho là phản xạ bảo vệ của cơ thể.
Giúp tống chất đờm hay virus ra khỏi cơ thể.
Phòng ngừa viêm phổi.
Thông thường trong một đợt cảm.
Thường trẻ sẽ ho khoảng từ 10 ngày đến 2 tuần.
Ở giai đoạn đầu, trẻ sẽ ho khan, ho ít.
Sau 4 đến 5 ngày trẻ sẽ ho rất nhiều do hệ thống niêm mạc trong đường thở.
Trong cổ họng, phế quản sẽ có đờm để tiêu diệt virus.
Đến ngày thứ năm và sáu, trẻ sẽ ho rất nhiều nhưng đây là lúc trẻ sắp hết ho.
Trên thực tế, khi thấy trẻ bị ho, cha mẹ rất lo lắng và sợ trẻ sẽ bị viêm phổi.
Nên đến 3 hoặc 4 đến 5 ngày, cha mẹ sẽ tự dùng thuốc trị ho cho trẻ.
Đây là sai lầm của nhiều bậc cha mẹ.
Vì nếu tự điều trị thì việc cho trẻ uống thuốc ho gần như không có tác dụng.
Bởi vì ho chỉ là triệu chứng, nguyên nhân khiến trẻ ho là do virus hoặc vi khuẩn.
Trong khi đó, thuốc ho chỉ có thể để chặn phản xạ ho, không diệt được virus hay vi khuẩn.
Nguyên nhân gây ho vẫn còn thì trẻ vẫn tiếp tục bị bệnh.
Vì vậy, theo khuyến cáo nếu trẻ từ 4 đến 6 tuổi muốn uống thuốc trị ho phải có ý kiến của bác sĩ.
Do đó, việc bố mẹ tự ý tìm mua thuốc trị ho cho trẻ dưới 6 tuổi rất nguy hiểm.
Ngoài việc cho trẻ uống thuốc trị ho, một số bố mẹ cũng thường xuyên tự ý cho trẻ dùng kháng sinh.
Điều này thật sự nguy hại vì kháng sinh chỉ diệt được vi khuẩn, không diệt được virus. Do đó, dùng kháng sinh khi trẻ bị ho do virus sẽ không rút ngắn thời gian bị ho.
Không phòng ngừa được các biến chứng như viêm tai giữa, viêm hô hấp trên hay viêm phổi.
Ngoài ra, nếu dùng kháng sinh bừa bãi khiến trẻ bị tiêu chảy, dị ứng và nguy cơ kháng kháng sinh.
Lâu dần sẽ gây nguy hại cho trẻ.
Việc dùng kháng sinh cho trẻ phải có chỉ định của các bác sĩ.
Việc chỉ định trẻ dùng kháng sinh còn tùy thuộc vào mức độ nhiễm khuẩn.
Tùy từng trẻ mà các bác sĩ sẽ cơ đơn thuốc phù hợp.
Nếu trẻ bị ho kèm theo các triệu chứng bất thường cần đi khám chứ không tùy tiện sử dụng thuốc cho trẻ.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của giáo sư tiến sĩ bác sĩ Phạm Nhật An.
nguyên Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương để hiểu rõ hơn về vấn đề này. Cái ho là một phản xạ hoàn toàn tự nhiên. Tự nhiên tức là sinh ra nó đã có rồi, nó giống bẩm sinh. Thì cái đấy nó là một cái phản xạ bảo vệ đấy. Bảo vệ là vì sao? Là vì khi mà có bất kỳ một cái dị vật nào từ cái nhỏ nhất mà nó cảm.
Nhận được cơ thể mà người ta bị kích thích mà lọt vào đường hô hấp.
Hay là nó ngay cả có một cái gì nó xuất hiện từ bên trong.
Mà nó gây ra cái cảm giác giống như là một cái dị vật đấy.
Thì nó sẽ có phản xạ ho.
Ho để nó tống cái vật lạ đi ra ngoài.
Những cái tác nhân mà nó gây quấy rối cái đường hô hấp ra ngoài.
Đường hô hấp ở đây là thở mũi thôi.
Chúng ta thấy mũi mà bị kích thích là cũng ho.
Ho là cũng là một cái phản xạ.
Mà đẩy ra từ đây.
Rồi cho đến sâu đến cái đường thở bên trong.
Các cái thanh quản, khí quản, phế quản.
Và kể cả những cái phế quản sâu bên trong.
Thì nó cũng sẽ có thể gây ra ho.
Thế còn ngoài ra thì.
Nó cũng có thể ho do những căn nguyên mà không phải ở đấy.
Ví dụ như là các bệnh lý kích thích.
Ở ngoài màng phổi, những cái tổn thương ở tổ chức phổi.
Hay là một số các trường hợp bị kích ứng khác.
Nhưng mà nói tóm lại là.
Ho nếu bình thường thì.
Một cái phản xạ hết sức là bình thường.
Và có thể ai cũng có thể gặp được.
Chúng ta cũng nhìn thấy là có nhiều người là.
Ví dụ uống nước mà bị sặc tí thì sẽ ho.
Hay là ăn ớt cay quá.
Ví dụ thế tăng tiết nhiều quá.
Thì nó cũng có thể ho.
Thì nếu mà ho mà không gắn liền với một cái.
Dấu hiệu gì bất bình thường.
Thì mình không phải điều trị gì cả.
Thế là đấy là một cái phản xạ bảo vệ bình thường.
Trước tiên là ta phải nói đi.
Ho bệnh lý là nó gây do những cái gì đã?
Thế thì nếu mà ho bệnh lý.
Thì cái đầu tiên là các bệnh lý ở đường hô hấp.
Đường hô hấp nó bị viêm.
Bị dị ứng, bị kích thích.
Bị bất cứ cái gì trên.
Như khi nãy tôi nói từ mũi.
Rồi xuống đến đường thở, thanh quản.
Kể cả phổi, màng phổi đều có thể gây nên ho.
Đấy là cái.
Tức là cái ho bệnh lý là do các bệnh lý.
Ở trên đường hô hấp là cái hàng đầu.
Thế còn ngoài ra cũng có thể ho do.
Những cái bệnh lý mà không thuộc đường hô hấp.
Nhưng cái này thì ít thôi.
Nói ví dụ như là.
Có những đứa trẻ nó bị trào ngược.
Thì là nó cũng có thể gây những cái triệu chứng ho.
Và thậm chí là ho kéo dài.
Thế rồi có những đứa trẻ mà nó bị.
Một cái rối loạn về bệnh lý.
Về một bệnh tâm căn nào đấy chẳng hạn.
Thì nó có thành ho.
Nó là một phản xạ.
Nhưng mà không phải là.
Tự nhiên đi chắc.
Mà nó thành ra như kiểu là.
Thì nó cũng có những cái trường hợp là như vậy.
Thế thì bây giờ.
Phân ra ho.
Là như thế nào?
Thì thực ra chúng ta sẽ có cái.
Rất nhiều cách phân loại.
Cái thứ nhất là.
Nếu mà đã coi là bệnh lý.
Thì người ta sẽ xem là cái ho này là.
Ho cấp tính.
Hay là ho mạn tính.
Thì sẽ có những cái bệnh.
Lý gây ra ho cấp tính.
Và ho mãn tính.
Nó cấp tính là do những cái bệnh lý cấp.
Đường hô hấp.
Thì nó sẽ gây ho cấp tính.
Mà khỏi thì nó hết.
Còn mạn tính thì nói ví dụ như là.
Những cái trường hợp bị ho gà.
Thì ngay ngay cả những cái trường hợp.
Mà như vậy thì có thể là ho kéo kéo dài.
Hay là có một số các cái bệnh lý.
Như ta vừa nói.
Những cái bệnh rối loạn về tâm căn hay cái gì.
Thì hay là bị trào ngược dạ dày thực quản.
Nếu mà không khỏi.
Nó có thể gây nên cái tình trạng ho kéo dài.
Còn ngoài ra thì có thể có những cái cơn ho.
Nó gọi là.
Kịch phát nguy hiểm.
Nó giống như cái tình trạng mà người ta hay nói.
Hội chứng xâm nhập trong cái tình trạng.
Dị vật vào đường thở chẳng hạn.
Thì cơn ho đấy là ho rũ rượi.
Ho tím tái rồi ho có thể gây.
Tình trạng suy hô hấp nặng.
Đấy là cái cách phân loại thứ nhất.
Phân loại thứ hai thì người ta sẽ.
Phân biệt xem là ho này là ho ra cái gì.
Ví dụ như là.
Ho khan tức là ho chả ra cái gì cả.
Ho khan tức là ho không có.
Không có đờm.
Cũng không có dịch.
Cũng không có.
Tiếng Anh thì nó hay gọi là.
Tức là ho ho khô, ho khan, không có gì.
Thì có thể là ho có đờm.
Ho có đờm rồi có thể ho ra máu.
Có thể vân vân.
Thì đấy là dựa theo cái tính chất của.
Cái chất mà.
Mà mình ho.
Như vậy nói tóm lại là còn còn nhiều cách phân loại khác.
Hai cái chủ yếu thì.
Mình phân biệt trên lâm sàng.
Tức là chúng ta sẽ chú ý là.
Nếu mà bệnh lý tức là cái ho đấy.
Nó gây ra cái ảnh hưởng.
Nó là do các cái bệnh lý gây nên.
Và ảnh hưởng đến cơ thể.
Thì tất nhiên cái ho đấy không còn gọi là.
Ho phản xạ bình thường nữa rồi.
Thì cái đầu tiên là chúng ta phải.
Phân loại theo cái tính tính chất ho.
Ho mà nặng nhất là ho cơn kịch phát.
Thì có thể gây nguy hiểm chẳng hạn.
Ho nhiều thì có thể là.
Cấp tính hay là mạn tính.
Thế là còn cái ho ra máu.
Chẳng hạn thì đây là.
Tất nhiên là một trường hợp cực kỳ nặng rồi.
Thế thì ho ra đờm.
Ho người ta gọi là ho đờm hay là ho khan.
Thì đấy là những cách phân loại.
Mà sơ sơ chúng ta có thể xem.
Thì trong những cái ho này thì chúng ta sẽ lưu ý.
Là nếu mà ho khan.
Là cái mà thường là chúng ta nhìn thấy là.
Không đáng ngại nhất.
Thế còn những cái ho có đờm, ho ra máu.
Hay là những trường hợp ho kéo dài.
Thì đều là những cái.
Mà phải chú ý hơn.
Là cái ho khan và ho cấp tính.
Thế còn tất nhiên là mức độ.
Ho càng nhiều thì.
Chúng ta càng phải chú ý rồi.
Thì những cái đấy là cần phải đưa đi khám ngay.
Chứ còn đừng có để cho.
Đứa trẻ mà lại có những cái cơn ho.
Rồi gây ra tình trạng suy hô hấp.
Thậm chí là có nhiều đứa trẻ.
Cơn ho là sẽ gây ra.
Tím tái trong ho gà.
Một cái cơn ho.
Mà đến cuối là nó có thể rũ rượi.
Tím tái có thể gây ra nguy hiểm suy hô hấp nặng.